Đang lấy lời khai của Hậu để tiến hành truy vết các trường hợp liên quan và xử lý theo quy định. Xin được chuyển sang một thông tin khác. Khoảng 17 giờ ngày 7 tháng 3, trên đường Nguyễn Hữu Cảnh, phường Bình Nhâm, thành phố Thuận An của tỉnh Bình Dương, xảy ra.
Vụ cháy lớn khiến cho nhiều nhà xưởng và cửa hàng cũng như là tài sản bị thiêu rụi. Các nhân chứng cho biết.
Thời điểm trên lửa bùng phát tại một xưởng may gia công, lực lượng tại chỗ đã cố gắng dập lửa nhưng không.
cần sự nuôi dưỡng suốt đời
vâng số phần đã không mỉm cười với các em
thế nhưng để bù đắp lại các em đã nhận được tình yêu thương và sự chăm sóc của những người mẹ đặc biệt
đó chính là những người phụ nữ gắn bó với trung tâm
họ tâm nguyện sẽ làm việc ở đây cho đến lúc nào không có khả năng làm việc nữa thì mới thôi
năm hai nghìn một tôi làm tránh văn phàng công ty việt mai thanh sơn
Do nhiều người thiếu ý thức mang đồ ăn thức uống vào đây, sau đó vứt vương vãi gây mất vẻ mỹ quan đô thị. Ngoài ra các con diều còn.

tại vì thấy mấy đứa trẻ nó tội rất là tội
Nhất kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chấp thuận công tác thực hiện đầu tư xây dựng trong giai đoạn năm 2021-2030 theo hình thức đối tác công tư có sự tham gia của nhà nước, giao hai tỉnh đề xuất chủ trương lập dự án đầu tư và triển khai các bước tiếp theo theo quy định. Nhằm kiểm soát tải trọng tại các bến thủy nội địa, vừa qua, Ban An toàn giao thông tỉnh Đồng Nai đang lắp đặt thêm.

cho nên là mình tự nhiên mình cảm thấy giống như mình

đã hai mươi năm bà trần thi nhi giám đốc trung tâm chưa bao giờ thấy hối hần với quyết định của mình
hàng trăm đứa trẻ đến và đi theo dõi từng đứa con được chăm sóc và lớn lên tại các gia đình nhằn nuôi

hai mươi hai cháu hiện ở trung tâm có những em chỉ một vài tháng tuổi
và có đến bảy trường hợp bệnh nặng bại não liệt bệnh tim bậm sinh không có hậu môn
tôi cảm thấy là quá mất quá mất cái sự kiên trì của mình quá mất
Nạn đã xảy ra. Rất may, hai mẹ con chỉ bị thương nhẹ. Như chúng ta là biết là rất nhiều vụ tai nạn giao thông xảy ra rất nghiêm trọng mà không phải do cơ sở hạ tầng, tức là cầu đường rất ngày càng tốt. Ý thức người dân cũng.
Tăng lên nhưng mà một số lái xe gần như là vi phạm rất nghiêm trọng cái việc mà lấn làn, nó là hệ quả của cái việc chấp hành pháp luật của người dân Việt Nam chưa cao, ý thức trách nhiệm của người.

vẫn từng ngày chăm con mòn
vất vả nhiều hơn nữa khi các con ổn đau bình tật
mình thật tội là cũng nghĩ mà
mà thấy cha con tội thì sao con rớt lộn

dạ lần trước không có mà trung tâm như thế
Trường hợp bệnh nặng, bại não, liệt, bệnh tim bẩm sinh, không có hậu môn. Tôi cảm thấy là quá mức cái sự mà kiên trì của mình, quá mức. Nhưng mà bằng mọi giá cũng phải cố gắng. Bằng mọi giá phải cố gắng. Đó không chỉ là quyết tâm của mẹ Nhì, đó là quyết tâm của tất cả bảy bảo mẫu làm việc tại trung tâm. Gắn bó với nơi này từ những ngày đầu thành lập, mẹ Vân năm
Đã gần 60 tuổi, vẫn từng ngày chăm con mòn, vất vả nhiều hơn nữa khi các con ốm đau, bệnh tật. Mình thấy tuổi nó cũng nghĩ mà thấy mấy cháu cũng tội thì thôi cũng rón lùn được nhà mô ngày nay. Giờ làm suốt không mà trung tâm như thể nghĩ mình nghĩ thôi. Đã hàng chục năm trời làm việc, mức lương hiện tại của các bảo mẫu và thậm chí cả người đứng đầu trung tâm không quá 4 triệu đồng một tháng.
Chắc chắn lý do để những người phụ nữ ấy gắn bó với nơi này không phải vì là chỗ mưu sinh.
Đó là quyết định của tình yêu thương.
Thứ cảm xúc khiến người ta day dứt cả cuộc đời.
Nó thiêng liêng như tình mẫu tử.
Vâng thưa quý vị.
Giàu tình yêu thương, sự bao dung và đức hy sinh là tất cả những gì chúng ta luôn nhìn thấy ở người phụ nữ.
Và một lần nữa như ngày 8 tháng 3, xin được chúc các bà, các mẹ và các chị một ngày thật nhiều hạnh phúc và nhiều niềm vui.
Vâng, xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.